Dưới sự chỉ đạo của Sở Văn hóa và Thể thao thành phố Hà Nội, tại di tích nhà tù Hỏa Lò đã diễn ra lễ khai mạc trưng bày chuyên đề Lửa Thanh Xuân, hướng tới kỷ niệm 88 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, ngày 26 tháng 3 năm 1931, ngày 26 tháng 3 năm 2019, 69 năm ngày truyền thống của lực lượng thanh niên xung phong, ngày 15 tháng 7 năm 1950, ngày 15 tháng 7 năm 2019 và 55 năm phong trào Ba sẵn sàng, ngày 9 tháng 8 năm 1964, ngày 9 tháng 8 năm
Chương trình mở màn bằng lễ dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ đã từng bị địch bắt giam tù đầy tại nhà tù Hỏa Lò.
Tiếp theo, các đại biểu được lắng nghe các nhân chứng chia sẻ về ký ức một thời sôi nổi và chứng kiến nghi thức cắt băng khai mạc trưng bày chuyên đề Lửa Thanh Xuân.
Trưng bày tập trung giới thiệu về sự ra đời của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, tri ân những cống hiến, hy sinh của các thế hệ đoàn viên, thanh niên trên con đường đấu tranh giải phóng dân tộc.
Và trong hai cuộc kháng chiến chống Pháp và chống Mỹ cứu nước.
Hiện nay, các đoàn viên thanh niên đã và đang tiếp tục phát huy những truyền thống tốt đẹp trong sự nghiệp đổi mới đất nước, thể hiện qua các phong trào do đoàn phát động.
Trưng bày chia thành ba nội dung chính: khúc ca tuổi trẻ, ánh sao nơi tù ngục, niềm tin và khát vọng.
Trưng bày diễn ra từ nay đến ngày 30 tháng 6 năm 2019 tại di tích lịch sử nhà tù Hỏa Lò, số 1 Hỏa Lò, phường Trần Hưng Đạo, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.